Thai. Theo Đông y, nước dừa ngọt ấm, không độc, tăng cường khí lực, làm tươi nhuận nhan sắc, giải phong nhiệt chỉ huyết, chủ trị cảm nắng, tiêu khát, thủy thủng, thổ huyết, nục huyết, máu cam.
Thông thường, phụ nữ mang bầu thích uống nước dừa để con trắng trẻo, nhưng thực tế, nước dừa chứa nhiều chất béo nên khó tiêu hóa, sẽ làm trầm trọng thêm các triệu chứng ốm nghén của phụ nữ có thai 3 tháng đầu.
Thêm vào đó, nước dừa, nhất là dừa xiêm, thuộc âm, tức là có tính giải nhiệt.
Làm mát, làm mềm yếu gân cơ, hạ huyết áp. Vì vậy nó không tốt cho mẹ bầu những tháng đầu, có thể gây sảy thai.
Tuy nhiên, sau 3 tháng đầu, bà bầu có thể thoải mái uống nước dừa.
Và loại nước này còn được coi là đồ uống rất bổ dưỡng.
Một lưu ý nhỏ đó là chị em chỉ nên uống một quả một ngày và không nên uống buổi tối.
Bên cạnh đó, những người mắc các bệnh suy nhược, huyết áp thấp, người hay lạnh, người mới ốm dậy, người bị bệnh trĩ, cảm lạnh, thấp khớp không nên uống nước dừa và các sản phẩm từ dừa vì có thể gặp những tai hại khôn cùng.
Lợi ích của nước dừa với thai phụ.
Nước dừa cũng được dùng để thay thế các sản phẩm sữa, nhất là đối với những người không dung nạp được lactose, có thể uống nước dừa mà vẫn nhận được đủ các vitamin và khoáng chất cần thiết.
Nước dừa luôn được khuyến nghị cho các bà mẹ đang mang thai sau 3 tháng đầu.
Giá trị dinh dưỡng của nước dừa.
Uống nước dừa rất có lợi cho cơ thể bởi trong nước dừa có chứa nhiều vitamin và khoáng chất như canxi, kali, vitamin A, E.
Ngoài ra nó còn có tác dụng giảm huyết áp, giảm lượng đường huyết, giúp cải thiện sức khỏe của xương và răng.
Một lợi ích về sức khỏe của nước dừa nữa là giúp cơ thể tăng cường hệ miễn dịch, chống lại các vi khuẩn gây bệnh.
Bởi trong nước dừa chứa thành phần axit lauric có khả năng kháng khuẩn, vi trùng, virus, nấm.
Do vậy, nước dừa có thể giúp đẩy lùi các vi khuẩn xâm nhập vào dạ dày, ngăn ngừa cảm cúm, cảm lạnh, đau họng cũng như một loạt các triệu chứng đau ốm khác.
Axit lauric trong nước dừa còn hỗ trợ đắc lực cho tim, huyết mạch luôn hoạt động khỏe mạnh.
Sự hiện diện của axit lauric cùng một số chất béo no bão hòa và các thành phần axit có lợi khác cũng giúp chống lại các bệnh tim hay xơ vữa động mạch.
Nước dừa còn được xem như một liệu pháp tự nhiên tại nhà, giúp chăm sóc da và tóc khỏe mạnh, giúp tái tạo da, tóc và ngăn ngừa các bệnh về da, tóc.
Đây cũng là thực phẩm hoàn hảo thúc đẩy quá trình giảm cân hiệu quả.
Thêm nước dừa vào chế độ ăn uống hàng ngày có thể giúp bạn duy trì mức cân nặng hợp lý.
Các chất béo no, bão hòa có trong nước dừa sẽ giúp cơ thể nhanh chóng chuyển đổi thành năng lượng thay vì lưu trữ như là chất béo.
Hiện có nhiều chất chống oxy hóa được tìm thấy trong nước dừa có thể giúp ngăn chặn các bệnh ung thư, lão hóa da, nếp nhăn, thị lực kém và các vấn đề về xương.
Thêm nước dừa vào chế độ ăn uống cũng rất tốt cho bộ máy tiêu hóa.
Ngoài việc giúp cho quá trình tiêu hóa diễn ra dễ dàng hơn thì nó còn có khả năng kháng khuẩn, gây đầy bụng, khó tiêu trong dạ dày.
Tại sao nên uống nước dừa khi mang thai?
Vào mùa hè nóng bức, khi bạn muốn thỏa cơn khát thì không gì tốt bằng nước dừa.
Nó hoàn toàn có thể thay thế cho các loại nước có đường và năng lượng cao như các loại đồ uống có ga hay nước hoa quả.
Nước dừa cũng là một loại thuốc lợi tiểu tự nhiên và giúp tăng tiết nước tiểu, giúp ngăn ngừa tình trạng viêm đường tiết niệu cũng như giảm nguy cơ sỏi thận.
Nước dừa giúp giảm tình trạng táo bón, cải thiện chức năng đường ruột và các vấn đề về tiêu hóa như tăng tiết axit dạ dày, viêm loét dạ dày.
Táo bón, đầy bụng, ợ hơi là những vấn đề thường gặp khi mang thai.
Nước dừa hoàn toàn có thể khắc phục được vấn đề này.
Nước dừa cũng rất giàu axit lauric và khi đi vào cơ thể sẽ được chuyển hóa thành monolaurin có tác dụng chống lại các virus, vi khuẩn có lớp vỏ lipid, kháng nấm giúp bảo vệ cơ thể khỏi các bệnh viêm nhiễm và tăng cường hệ miễn dịch.
Với tất cả những lợi ích tuyệt vời kể trên, nước dừa luôn được khuyến nghị cho các bà mẹ đang mang thai.
Có một vài thông tin trong dân gian rằng bạn không nên uống nước dừa trong 3 tháng đầu của thai kỳ.
Thực chất, các chuyên gia trong vấn đề dinh dưỡng dành cho bà mẹ mang thai cho rằng uống nước dừa không hề có hại cho thai nhi và quá trình mang thai.
Không những thế, nước dừa còn rất tốt cho sức khỏe của mẹ và thai nhi.
Bạn chỉ không nên uống nước dừa khi thấy cơ thể lạnh và mệt mỏi.
Những lưu ý khi uống nước dừa.
Theo danh sách nam dược thần hiệu của Tuệ Tĩnh, quả dừa, gia tử có vị ngọt, tính bình, không độc, tác dụng khử phong, ích khí, tiêu phù thủng, trừ tiêu chảy, tâm phiền, giải nhiệt độc.
Nước dừa vô trùng còn được sử dụng làm dung dịch tiêm truyền tĩnh mạch, trị tiêu chảy.
Tuy nhiên, không nên lạm dụng nước dừa, ngày uống hơn 3 đến 4 trái và uống liên tục nhiều ngày.
Theo kinh nghiệm dân gian, uống nước dừa không đúng cách sẽ bị một số phản ứng.
Đi ngoài trời nắng nóng, đến khi về nhà vì khát nước nên uống quá nhiều nước dừa sẽ bị trúng với các triệu chứng ớn lạnh, đầy bụng, hầm hấp sốt hoặc sốt cao.
Trước cuộc thi đấu thể dục thể thao, nếu uống nước dừa quá nhiều sẽ làm cho tay chân rũ nước, giảm sức dẻo dai và phản xạ nhanh lẹ cần thiết.
Những người có thể tạng thuộc âm như da xanh tái, bắp thịt mềm nhão, mát, tay chân lạnh, ăn uống chậm tiêu, ăn ít, ít khát nước, thích uống ấm, dễ bị tiêu chảy, phân mềm, người nặng, bài hỏi, chậm chạp thì không nên dùng nước dừa.
Lý do là vì, theo y học cổ truyền, dừa cũng như nhiều loại trái cây chứa nhiều nước như dưa hấu.
Bí đao có nhiều thấp khí, thường gây trở ngại cho hoạt động của trạng tỳ. Do đó, khi uống nước dừa trong những trường hợp trên sẽ đưa thấp khí vào trong cơ thể quá nhiều, gây ra các rối loạn chức năng hoạt động bình thường của cơ thể.
Khi uống nước dừa để giải khát nên thêm ít muối để điều hòa. Món nước dừa trộn với nước ép rau má cũng là một thức uống giải khát, thanh nhiệt, tiêu độc, nhuận gan rất tốt.
Tuy nhiên, những người có tạng âm như đã nêu cần lưu ý để tránh những điều bất lợi khi sử.
tắm nước dừa để giải khát
Nước dừa cho trẻ có tốt hay không?
Không ít bà mẹ mới sinh truyền nhau kinh nghiệm tắm nước dừa cho con để bé có làn da trắng hồng, mịn màng.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của các chuyên gia, nước dừa không những không thể làm trắng da mà còn gây nguy cơ viêm da, hăm lở da cho trẻ sơ sinh.
Cơ hội cho vi khuẩn sinh sôi trên da.
Sinh con vào mùa hè, sẵn có nhiều dừa nên chị Trần Thị Hồng Thắm, Gia Lâm, Hà Nội đã mua nhiều dừa non về tắm cho con với mong ước bé sẽ có làn da trắng hơn bố mẹ.

Hướng dẫn của mấy chị bạn, ngày nào chồng chị Thắm cũng chăm chỉ bổ hai quả dừa pha nước tắm cho con.
Mới chỉ 3-4 hôm tắm nước dừa, da em bé đã bị nổi mụn, mẩn đỏ. Đưa con đi khám, chị mới tá hỏa khi biết bé bị viêm da chỉ vì tắm nước dừa.
Bác sĩ Nguyễn Lê Hoa, trưởng khoa phụ nữ và trẻ em, Bệnh viện Da Liễu Quốc gia cho biết.
Da bé trắng hay đen là do quy định lượng melanin có trong tế bào da được di truyền từ da bố mẹ.
Nước dừa không thể quyết định được tính chất da, màu da, do đó không thể có khả năng giúp làn da.
Của bé trắng lên như nhiều người suy nghĩ.
Nước dừa có chứa nhiều chất protein, chất béo, vì thế nếu có dùng để tắm chỉ giúp dưỡng da cho bé mà thôi.
Chứ còn với mong muốn trắng da thì không nên hy vọng.
Bác sĩ Hoa cho rằng nếu muốn tắm nước dừa cho trẻ, chỉ nên dừng lại một lần một tuần.
Tuy nhiên, khi tắm phải hết sức chú ý đến nguy cơ có thể đối với làn da của trẻ.
Vì nước dừa chứa nhiều chất, lại ngọt nên sẽ là miếng mồi ngon để kiến bầu vào.
Chỉ cần sót lại một tí trên da cũng có thể khiến cả đàn kiến.
Cắn đỏ da bé.
Hơn nữa, da bé lại rất nhăn nheo và nhiều kẽ nách.
Trong khi đó, các bà mẹ tắm cho bé thường không dám kỳ cọ vì sợ bé đau nên nguy cơ nước dừa bị sót lại trên da là rất cao.
Nước dừa chứa nhiều chất, nếu tụ trên da sẽ là cơ hội của vi khuẩn sinh sôi, từ đó khiến bé bị hăm, lở da là điều khó tránh.
Bác sĩ Hoa nhấn mạnh.
Thạc sĩ bác sĩ Trương Ngọc Dương, chuyên khoa nhi, Học viện Quân y cũng khẳng định rằng.
Hoàn toàn không thể có cách can thiệp bằng nước tắm để làm trắng da cho bé.
Nếu các bà mẹ muốn tắm nước dừa cho con, cần chú ý tắm tráng thật sạch bằng nước ấm, không để nước dừa còn dính lại trên da bé.
Tắm nước đun sôi để nguội để bớt nóng trong 2 tháng đầu.
Theo thạc sĩ bác sĩ Dương, tốt nhất trong 2 tháng đầu nên tắm cho trẻ bằng nước chín, tức là nước đun sôi để nguội, pha đủ ấm, khoảng từ 36 đến 38 độ C.
Cách làm này không phải là quá cẩn thận bởi nước vòi vẫn có độ nhiễm khuẩn cao.
Trong khi da bé mới sinh.
Còn rất non nớt và dễ mẫn cảm.
Để tránh chất gây trên da bé, các bà mẹ có thể pha thêm một chút nước cốt chanh vào chậu tắm, vừa làm sạch da, vừa giúp cho da bé mát mẻ, đỡ rôm sẩy.
Đối với một số trường hợp viêm da nhẹ, chàm hay dị ứng, các bà mẹ có thể cần tư vấn của bác sĩ để sử dụng các loại dung dịch tắm có chứa hoạt chất kháng sinh.
Hoặc dùng các loại lá đông y có chất kháng sinh như trà xanh, mướp đắng, lá hoàng đằng để tắm cho bé theo cách dân gian.
Tuy nhiên, khi dùng lá cây tắm cần chú ý rửa thật sạch và đun sôi rồi gạn lấy phần nước trong pha tắm cho bé.
Các bà mẹ cũng không nên lạm dụng việc tắm lá hàng ngày cho trẻ mà cần phải theo dõi phản ứng của da bé.
Uống nước dừa rất tốt cho trẻ nhỏ.
Dừa được trồng rất nhiều ở các nước nhiệt đới và được xem là một loại cây có giá trị cao.
Nước dừa hay nước dừa non thường có trong các quả dừa non hoặc còn xanh và trẻ nhỏ.
Thường rất thích uống bởi vị ngọt, mát.
Nước dừa là một trong những nguồn giàu chất điện phân.
Nó cũng chứa nhiều clorua, kali, magie và một lượng đường natri và protein vừa phải.
Nước dừa cũng là nguồn cung cấp chất xơ, mangan, canxi và vitamin C.
Nước dừa được xem là rất tốt cho những người bị kiệt sức bởi nó giúp cho cơ thể bổ sung lượng muối đã bị mất trong cơ thể.
Đối với trẻ nhỏ, nước dừa giúp ngăn ngừa tình trạng khử nước khi bị tiêu chảy.
Vào những tháng mùa hè nóng bức, khi bé yêu của bạn dưới 3 tuổi khát.
Nước dừa sẽ tốt cho trẻ hơn là các loại nước quả và các loại nước có ga.
Nó vô hại, vì thế rất tốt cho trẻ nhỏ trong những chuyến du lịch, nơi mà bạn thường lo lắng về sự ô nhiễm nguồn nước.
Nước dừa cũng là thuốc lợi tiểu tự nhiên, vì thế có tác dụng bài tiết nước tiểu nhanh hơn.
Nó giúp ngăn ngừa tình trạng nhiễm trùng đường tiểu và chứng phong hàn.
Nước dừa cũng giảm táo bón, cải thiện chức năng đường ruột và tăng cường chức năng tiêu hóa.
Nó cũng rất tốt cho trẻ sơ sinh, những trẻ có vấn đề về đường ruột.
Nước dừa rất giàu axit lauric, một hợp chất mà cơ thể thường dùng để tổng hợp ra monolaurin, một kháng sinh tự nhiên.
Trẻ sơ sinh được cung cấp các kháng thể này qua sữa mẹ và vì thế nước dừa cũng rất tốt cho các bà mẹ đang cho con bú.
Axit lauric có khả năng kháng nấm, kháng khuẩn, bảo vệ trẻ khỏi các bệnh truyền nhiễm khác.
Với tất cả những điều tuyệt vời trên, nước dừa được xem là loại nước bổ dưỡng và đặc biệt phù hợp với trẻ nhỏ ở mọi độ tuổi.
Các cách chế biến nước dừa.
Uống trực tiếp. Nếu không có thời gian chế biến, bạn có thể bổ dừa ra lấy và lấy nước uống trực tiếp, không cần pha chế thêm đường nữa.
Thạch dừa. Thạch dừa không chứa đường và thạch hoàn toàn tự nhiên do chính tay bạn làm sẽ đảm bảo vệ sinh và có thêm một món ăn tráng miệng ngon bổ.
Thạch dừa rau câu được chế biến từ rau câu và nước dừa, những loại hoa quả hoàn toàn mát cho cơ thể của phụ nữ mang thai.
Ngoài nước dừa, bà bầu cũng có thể hấp thụ dinh dưỡng từ nước dừa thông qua những món ăn chế biến với nước dừa.
Như thịt kho nước dừa, bò hầm nước dừa, gà om nước dừa.
Người bệnh tiểu đường có được uống nước dừa?
Nước dừa được coi là một thức uống lành mạnh, giàu chất điện giải, kali và các chất dinh dưỡng khác.
Nhiều người tin rằng loại đồ uống này cũng tốt cho người bệnh tiểu đường vì nước đường ít calo, không chứa đường nhân tạo và có nhiều chất xơ.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng bệnh nhân tiểu đường có thể thỉnh thoảng uống nước dừa nếu đường huyết được kiểm soát tốt.
Tốt hơn cả là không nên thưởng thức nó thường xuyên hàng ngày.
Hãy nhớ là nước dừa ngọt và làm tăng đường huyết, do vậy có thể gây hại cho người bệnh tiểu đường.
Bạn nên tham khảo ý kiến của các bác sĩ hoặc chuyên gia dinh dưỡng xem nước dừa có tốt cho bạn hay không.
Có nhiều ý kiến trái ngược về tác dụng của nước dừa với người bệnh tiểu đường.
Có những người bệnh nhân tiểu đường sau khi uống nước dừa thường xuyên theo lời khuyên đã bị tăng đường huyết.
Trên thực tế, nếu bạn là bệnh nhân tiểu đường và bị bệnh thận mãn tính thì tốt nhất là nên tránh uống nước dừa.
Nước dừa cũng giàu kali, vì vậy nếu bạn bị bệnh thận hoặc bất cứ bệnh nào khác sẽ khiến hàm lượng kali tăng trong máu.
Uống nước dừa có thể là một thảm họa.
Mặc dù kali là một dưỡng chất cần thiết cho nhiều hoạt động của cơ thể, gồm tăng cường sức khỏe thần kinh và giữ cho tim mạch khỏe mạnh.
Nhưng thừa chất này có thể dẫn tới những biến chứng nguy hiểm như nhịp tim bất thường hoặc suy thận hoàn toàn.
Với bệnh nhân tiểu đường có chức năng thận không bình thường, uống nước dừa thường xuyên có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Những nguy hiểm ít người biết khi uống nước dừa.
Uống nước dừa vào buổi tối nguy hại đến tính mạng.
Buổi tối là thời điểm cơ thể bạn cần được thư giãn, nghỉ ngơi sau một ngày hoạt động mệt mỏi.
Nếu bạn uống nước dừa vào buổi tối dễ khiến cơ thể bị lạnh, đặc biệt là với nước đá.
Ba yếu tố âm cộng lại, nước dừa, nước đá ban đêm khiến bạn dễ bị bệnh.
Đặc biệt, người tập võ hay đá bóng cũng kỵ dùng nước dừa trước khi thi đấu vì làm cho gân rã rời, không thể chạy nhanh hoặc có sức bền.
Nên.
Uống nước dừa vào buổi tối hoặc buổi trưa để phát huy tác dụng, vì buổi sáng và buổi trưa thuộc dương.
Uống nước dừa khi đi nắng hoặc mệt mỏi dễ ngã bệnh.
Theo giáo sư tiến sĩ khoa học Bùi Quốc Châu, nước dừa rất có hại cho sức khỏe nếu uống 3 đến 4 trái một ngày và uống liên tục nhiều ngày.
Đông y cho biết nước dừa thuộc âm, có tính giải nhiệt, làm mát, nếu uống với lượng nhiều nhất định sẽ làm giảm huyết áp, mềm yếu gân cơ.
Vì thế nếu lạm dụng quá nhiều nước dưa hàng ngày sẽ làm sức khỏe suy yếu đi, huyết áp tụt xuống thấp, vô cùng nguy hiểm.
Do vậy, bạn không nên thấy nước dừa ngon mà uống nhiều.
Theo kinh nghiệm dân gian, nước dừa không phải loại nước có thể dùng để uống khi đi nắng về vì dễ gây trúng gió.
Các triệu chứng thường gặp trong trường hợp này là ớn lạnh, đầy bụng, hầm hấp sốt, thậm chí sốt cao.
Đặc biệt, nếu vừa thi đấu thể thao hoặc làm những công việc nặng nhọc, mất sức, không nên vội vã uống nước dừa vì sẽ làm cho chân tay buồn rũ, giảm sức dẻo dai và phản xạ nhanh nhẹn.
Nếu có dùng, cần phải uống từ từ từng chút một.
Trẻ 6 tháng trở lên mới được uống nước dừa.
Mặc dù nước dừa có nhiều công dụng tốt cho em bé, tuy nhiên do hệ tiêu hóa của bé còn non nớt nên trẻ trên 6 tháng tuổi mới được uống nước dừa.
Bắt đầu từ số lượng nhỏ, sau đó tăng lên dần.
Tuyệt đối không cho trẻ uống quá nhiều và quá nhanh.
Trẻ dễ bị đầy hơi, khó tiêu và không tốt cho hệ tiêu hóa của bé.
Phụ nữ mới mang thai 3 tháng đầu không nên uống nước dừa.
Dễ tăng cân.
Rất nhiều phụ nữ không biết rằng uống nước dừa rất dễ tăng cân bởi nước dừa chứa nhiều carbon hydrate cùng với nhiều chất điện giải.
Nếu bạn không tập thể thao, bạn sẽ bị thừa lượng chất điện giải vô cùng lớn khi uống nó, kết quả là bạn bị tăng cân nhanh chóng.
Bài thuốc từ nước dừa.
Theo Đông y, nước dừa ngọt ấm, không độc, tăng cường khí lực, làm tươi nhuận nhan sắc, giải phong nhiệt chỉ huyết, chủ trị cảm nắng, tiêu khát, thủy thủng, thổ huyết, nục huyết.
Nước dừa được dân gian dùng chữa các bệnh sau.
rau má tám g nước dừa non một cốc dã rau má vắt lấy nước cốt pha nước dừa uống
kết lị cấp tính
Giã rau má vắt lấy nước cốt pha nước dừa uống. Kiết lỵ cấp tính.
Rau má 50 g, nước dừa tươi non một quả, rửa sạch rau má giã nhỏ, đổ nước dừa vắt lấy nước uống, mỗi ngày một quả.
Nước dừa 2 chén, rượu nho 1 chén, nước gừng 10 giọt trộn đều uống.
Lợi tiểu giải độc.
Uống nước dừa non lợi tiểu cho các bệnh tim mạch, thận.
Viêm thận phù nề.
Nước dừa, rễ cỏ chanh 30 g, rễ cỏ lau 30 g, sắc lấy nước trộn đều uống.
Tẩy sán lá.
tẩy sán lá sán dây
Buổi sáng chưa ăn gì lấy 1/2 quả dừa, uống nước và ăn cùi dừa, ăn một lần cho hết, không cần thuốc tẩy, sau 3 giờ ăn uống bình thường, thức ăn lỏng.
Canh dừa khử độc hại của rượu, bôi trơn các khớp.
Lấy một quả dừa cắt ngang phần trên làm nắp, lấy 20 g đậu đen vo sạch, cho vào trong quả dừa rồi đậy nắp lại đặt trên một cái đĩa.
Đặt cả dừa và đĩa vào nồi, chưng trong 4 giờ, sau đó có thể lấy ít muối tùy ý để uống canh dừa, mỗi tháng uống 1.
Đến hai lần.
Kê khương đường là một bài thuốc dân gian nổi tiếng từ xưa để chữa hoại tử ruột do bệnh thương hàn.
Dừa một trái, trứng gà một quả, gừng tươi 100 g, cam thảo 15 g. Cùi dừa tán nhuyễn với gừng và cam thảo, đổ nước dừa vào lòng trắng trứng.
Quấy đều, chưng đến khô, vắt nước uống. Ngoài ra, Tây y còn dùng nước dừa non làm dịch truyền trong thời kỳ chiến tranh.
Lưu ý, nước dừa lấy ra khỏi quả sẽ bị mất khí vị, cho nên cứ để nguyên trong quả mà uống.
Chứng ho suyễn và đi ngoài phân lỏng, âm hư hỏa vượng.
Indonesia bác bỏ thông tin sai sự thật về sữa tiệt trùng, nước dừa có thể ngăn ngừa COVID-19.
Bộ Y tế Indonesia khẳng định sữa tiệt trùng hay nước dừa tươi không thể ngăn ngừa và chữa khỏi COVID-19 như thông tin giả lan truyền trên mạng.
Đồng thời cảnh báo người dân không nên tích trữ thực phẩm này và không có tác dụng chữa bệnh như tin đồn.
Trước tình trạng các ca nhiễm COVID-19 tăng mạnh, người dân Indonesia đã tích trữ thực phẩm.
Đồ uống như sữa tiệt trùng, dừa tươi hay gia vị.
Thậm chí còn có thông tin lan truyền rằng những thực phẩm này hiệu quả trong phòng ngừa và điều trị COVID-19.
Dẫn tới nhu cầu về giá cả một số mặt hàng tăng.
Thông tin sai lệch về sữa tiệt trùng, nước dừa tươi có thể ngăn ngừa COVID.
Một số quan chức y tế Indonesia bày tỏ lo ngại về thông tin giả.
Cũng như nó có thể dẫn tới sự lơ là, chủ quan của người dân trong việc tuân thủ các quy tắc phòng dịch.
Theo Giám đốc Cơ quan Kiểm soát và Phòng chống bệnh truyền nhiễm Indonesia cho biết.
Đã có thông tin sai lệch lan truyền trên mạng rằng một số thực phẩm có thể giúp chữa trị COVID-19.
Ngăn ngừa bệnh và giảm nhẹ triệu chứng bệnh.
Không hề có thử nghiệm lâm sàng cho thấy những thực phẩm này hiệu quả trong việc ngăn ngừa.
Chứ đừng nói tới là chữa khỏi COVID-19, bà này nói.
Bộ Y tế Indonesia đã liên tục cảnh báo người dân không tích trữ những thực phẩm này.
Tuy nhiên, dường như một số người đã lờ đi cảnh báo từ phía Bộ Y tế Indonesia.
Số nơi, người dân chen lấn nhau mua tích trữ sữa bò.
Hiện tượng này xảy ra do một vài nhãn sữa bò ở Indonesia đã đưa thông tin chưa được kiểm chứng.
Rằng sữa tiệt trùng có thể thúc đẩy kháng thể giúp ngăn ngừa COVID-19.
Do nhu cầu tăng cao, một vài nhà bán lẻ đã tăng giá sữa lên gấp 5 lần.
Điều tương tự xảy ra với dừa tươi.
Có nơi nhu cầu loại dừa ít vỏ, cùi mỏng đã tăng lên gấp 4 đến 5 lần.
Không có thực phẩm nào thay thế được các biện pháp phòng dịch đã được ngành y tế khuyến cáo.
Người đứng đầu cơ quan kiểm soát và phòng chống bệnh truyền nhiễm Indonesia cho biết.
Với nhu cầu tăng cao đối với sữa tiệt trùng, nước dừa tươi.
Còn tiềm ẩn nguy cơ sức khỏe khi tiêu thụ quá nhiều những thực phẩm này làm mất cân bằng dinh dưỡng.
Tất cả mọi loại thực phẩm và đồ uống dù cho bổ dưỡng và hữu ích với sức khỏe tới mức nào.
Cũng chỉ nên tiêu thụ ở mức vừa phải.
Ngoài ra, việc tích trữ một số sản phẩm được cho là tăng cường miễn dịch.
Còn dẫn tới tâm lý lơ là, chủ quan trong phòng chống dịch COVID-19.
Những thực phẩm này không thể thay thế hai cách phòng dịch COVID-19.
Chủ yếu là tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch và thực hiện tiêm phòng COVID-19.
Cảm ơn các bạn đã xem. Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận.
Xin vui lòng chia sẻ nếu bạn thấy video này có ích.
Xin chào và hẹn gặp lại!